hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kể từ ngày 24 tháng 2 vừa qua, sau khi Nga triển khai các chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Nhiều nước phương Tây đã áp đặt các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga.
Moscow đã đáp trả bằng một số biện pháp như ngừng xuất khẩu lương thực tới các quốc gia không thân thiện.
Trước đó, ngày 31 tháng 3, Nga cũng quy định thanh toán bằng đồng rúp với các hợp đồng chuyển khí đốt.
Sang các nước không thân thiện, bắt đầu từ ngày 1 tháng.
Trong một diễn biến liên quan, hãng thông tấn TASS dẫn lời Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin cùng ngày cho biết.
Nga có kế hoạch dỡ bỏ lệnh cấm bay đến và đi từ 52 quốc gia sau ngày 9 tháng 4 tới.
Theo đó, Nga sẽ nối lại các chuyến bay đến và đi từ Argentina, Nam Phi và những quốc gia thân thiện khác.
Những nước này không áp đặt biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Nga.
Thống đốc Ukraine, Nga chuẩn bị tấn công quy mô lớn vào miền Đông.
Sergei Gaidai, thống đốc tỉnh Lugansk mà Ukraine kiểm soát một phần.
Kêu gọi người dân sơ tán trước nguy cơ Nga phát động tấn công quy mô lớn vào khu vực thuộc miền Đông.
Ông Gaidai nói trên.
Telegram rằng ngày 14 tháng 4, khi thấy khí tài Nga đang tiến đến từ nhiều hướng.
Nga mang theo binh lính và nhiên liệu. Ông hiểu rằng họ đang chuẩn bị cho bước đột phá lớn với quy mô toàn diện.
Ông cũng đã thúc giục người dân rời khỏi khu vực sớm nhất có thể.
Cho biết thêm 1.000 người đã được sơ tán cùng ngày.
Ông Gaidai cho biết, các cuộc bắn phá vào Lugansk, miền đông Ukraine ngày càng khốc liệt.
Hai tình nguyện viên đã thiệt mạng trong một vụ nổ, cùng một nhà thờ bị hư hại.
Ông Sullivan nói rằng giai đoạn tiếp theo của chiến sự.
Có thể kéo dài khi Nga vượt trội Ukraine về quân số.
Moscow có thể mở rộng vùng kiểm soát ở miền đông.
So với khu vực phe ly khai thân Nga kiểm soát trước chiến dịch quân sự.
Trước đó, lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Lugan tự xưng ở miền đông Ukraine nói rằng.
Vùng lãnh thổ này có thể tiến hành cuộc trưng cầu dân ý về việc gia nhập Nga.
TASS dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga cho biết, phe ly khai hiện kiểm soát 93% khu vực Lugansk.
AFP dẫn lời một quan chức cấp cao Lầu Năm Góc nói rằng.
Nga đã rút khoảng 2 phần 3 lực lượng bố trí xung quanh Kiev.
Phần lớn được lệnh rút về Belarus để triển khai đến những địa điểm khác tại Ukraine.
Mỹ cũng đánh giá tương tự.
Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan hôm 4 tháng 4 đã nói rằng.
Nga có thể đang lên kế hoạch triển khai hàng chục nghìn binh sĩ ở miền Đông.
Và xung đột có thể leo thang ở miền đông và đông nam Ukraine.
Vì sao Mariupol cực kỳ quan trọng với chiến dịch của Nga ở Ukraine?
Sau khi Nga thông báo giảm bớt các hoạt động quân sự xung quanh thủ đô Kiev.
Để tập trung vào khu vực.
Đông Nam, Mariupol càng trở thành mục tiêu quan trọng.
Giành được chiến thắng ở thành phố cảng này sẽ có ý nghĩa chiến lược.
Đối với chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine.
Thành phố này bị bao vây suốt nhiều ngày qua.
Khiến ít nhất 160.000 người dân tiếp tục mắc kẹt trong tình trạng thiếu nước.
Điện, thuốc và thực phẩm.
Mariupol là thành phố lớn nhất của Ukraine bên bờ biển Azov.
Nơi kết nối với Biển Đen.
Được đặt tên theo bà Maria Feodorovna, hoàng hậu của hoàng đế Alexander III.
Thành phố này nằm cách biên giới Nga khoảng
Và chỉ cách khu vực miền đông do lực lượng ly khai thân Nga vài km.
Giành được Mariupol sẽ giúp Nga lập nên một tuyến kết nối trên bộ.
Giữa hai nước Cộng hòa tự xưng ở vùng Donbass với bán đảo Crimea.
Mà Nga đã sáp nhập từ năm 2014.
Cùng với đó, giành được Mariupol còn giúp cho Nga kiểm soát được vùng.
Giáp biển Azov của Ukraine và cắt đứt kết nối giữa Ukraine với Biển Đen.
Quân Nga đã giành được cảng Kherson bên bờ Biển Đen, cách Mariupol khoảng 380 km.
giành được maripos cũng sẽ giúp quân nga có thể tìm ra
Giúp quân Nga thoát khỏi tình cảnh sa lầy ở đó để thực hiện những nhiệm vụ mới.
Như củng cố các mặt trận khác.
Về vai trò kinh tế, Mariupol đóng vai trò quan trọng đối với kinh tế Ukraine.
Vì cảng này được sử dụng để xuất nhập khẩu sắt thép, ngũ cốc, máy móc công nghiệp.
Mang lại nguồn thu đáng kể cho chính phủ Ukraine.
Đây từng là một cảng xuất khẩu than chính trong thời Liên Xô.
Một quan chức cấp cao của Ukraine cho biết, nước này có thể thất thu 6 tỷ USD.
Tiền xuất khẩu ngũ cốc vì các cảng, trong đó có Mariupol, bị bao vây.
Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập và Yemen là những nước phụ thuộc vào bột mì nhập khẩu từ Ukraine.
Mariupol là nơi hoạt động của những doanh nghiệp luyện kim lớn thứ nhì của Ukraine.
Và một trong những doanh nghiệp cán thép lớn nhất của quốc gia này.
Mariupol có cầu cảng sâu hơn các cảng của Ukraine ở khu vực.
Kiểm soát được cảng này sẽ giúp Nga vận chuyển thiết bị, hàng hóa và con người.
Nhanh hơn và dễ hơn tới vùng Donbass và Crimea.
Mariupol đã trở thành biểu tượng cho sự kháng cự của Ukraine.
Để mất thành phố này sẽ là đòn giáng mạnh về tâm lý.
Đối với chính phủ và quân đội, cũng như làm mất đáng kể lợi thế của Kiev trên bàn đàm phán.
Ngược lại, chiến thắng ở Mariupol sẽ khích lệ đáng kể tinh thần của quân Nga.
Trong bối cảnh phương Tây đang hoài nghi khả năng Moscow có thể đạt được các mục tiêu đề ra.
Cho chiến dịch quân sự ở quốc gia láng giềng.
Nhiều người đặt câu hỏi liệu Nga còn giữ ưu thế quân sự hay không.
Khi Ukraine đã chuyển từ chỉ phòng thủ sang đôi khi phản kích và giành lại kiểm soát một số khu vực.
Giới quan sát cho biết, cường độ giao tranh ác liệt trong một tháng vừa qua.
Đã khiến cả hai bên ngày càng cạn kiệt đạn dược và các vật tư quân sự khác.
Báo Guardian ngày 22 tháng 3 đã dẫn lời các chỉ huy quân đội Ukraine quả quyết.
Nếu không nhận được thêm đồ tiếp tế, các lực lượng Nga tham chiến ở nước này.
Chỉ còn lượng lương thực, thực phẩm, nhiên liệu và đạn dược đủ dùng trong 3 ngày.
Trong khi đó, theo tờ The Times của Anh, Ngoại trưởng Ukraine tuần trước chia sẻ với những người bạn rằng.
Quân đội Ukraine hiện chỉ còn 2 tuần trước khi sử dụng hết số tên lửa chống tăng.
và tên lửa phòng không do phương Tây viện trợ.
Theo các chuyên gia, hiện rất khó để kiểm chứng các thông tin trên.
Các vấn đề về hậu cần tiếp tế rất khó để đánh giá vì cả hai bên đều giữ kín thông tin.
Vì sợ ảnh hưởng đến an toàn hoạt động.
Một chuyên gia về chiến tranh trên bộ tại Viện Nghiên cứu Rusi giải thích.
Đối với Ukraine, hiện có một mối lo ngại đặc biệt là các lực lượng này sắp dùng hết vũ khí.
Do phương Tây cung cấp, vốn giúp họ đánh bật dàn máy bay và xe tăng hùng hậu của Nga.
Kiev đã kêu gọi viện trợ thêm một lượng lớn vũ khí trước thềm hội nghị thượng đỉnh.
Nato vào ngày 24 tháng 3.
Đến nay, Anh đã cam kết sẽ chuyển giao cho quốc gia Đông Âu thêm 5.000 tên lửa.
Để ứng phó với quân đội Nga.
Ngược lại, tình báo Anh và Mỹ chỉ ra nhiều dấu hiệu rõ ràng cho thấy.
Các lực lượng Nga đang đối mặt với các hạn chế nghiêm trọng về hậu cần ở Ukraine.
Buộc họ phải tính toán lại chiến lược vừa bao vây Kiev và Kharkiv.
Vừa đồng thời tấn công từ phía nam và phía đông.
Các quan chức phương Tây tin rằng quân đội Nga đã mất khả năng tiến công nhiều mũi cùng một lúc.
Một phần vì các thách thức trong khâu hậu cần.
Nhưng cũng một phần do số thương vong họ đang phải hứng chịu.
Ước tính khoảng từ 7.000 đến 10.000 binh sĩ.
Giới phân tích nhận định các lực lượng Nga hiện tập trung vào nỗ lực thâu tóm Mariupol.
thành phố cảng chiến lược ở miền đông nước láng giềng thông qua những đợt oanh tạc dữ dội kéo dài.
Mức độ khó khăn của quân Nga được cho là sẽ thể hiện rõ qua tình hình thực tế.
Ở khu vực Irpin, tây bắc thủ đô Kiev.
Nơi đã chứng kiến một số cuộc giao tranh đẫm máu nhất gần như từ đầu cuộc chiến.
Ông Renier bình luận.
Nếu các báo cáo ban đầu về một cuộc phản công của Ukraine ở Irpin là chính xác.
Đây sẽ là dấu hiệu then chốt phản ánh những vấn đề về nguồn cung của Nga.
dọc theo hướng tiến công về Kiev vẫn chưa được khắc phục.
Dù số thương vong và phối hợp tác chiến kém cũng có thể đóng vai trò nào đó.
Tuy nhiên, quan điểm phổ biến trong giới phân tích là lợi thế vẫn thuộc về quân Nga.
Một nguồn tin phương Tây giấu tên nhấn mạnh.
Về mặt tổng thể, Nga vẫn duy trì được các nguồn dự trữ vật chất và nhân sự đáng kể để phục vụ chiến dịch.
Song, các đường tiếp tế rất phức tạp đối với một số lực lượng tham chiến của Nga.
Đặc biệt là những đơn vị được điều động từ các khu vực cực đông xa xôi của nước này.
Vấn đề của Ukraine được đánh giá nghiêm trọng hơn.
Ngành công nghiệp vũ khí của nước này vốn đã nhỏ hơn nhiều so với Nga.
Và nhiều khu vực công nghiệp ở miền đông nước này đang bị chiến tranh tàn phá nặng nề.
Hơn thế nữa, xét về phần lớn các khí tài quân sự chủ chốt.
Kiev hiện hoàn toàn phụ thuộc vào dòng cung ứng thường xuyên.
Liên tục từ phương Tây để chống lại quân đội Nga.
Tuy nhiên, tốc độ sử dụng và tiêu hao những vũ khí cao cấp như vậy.
Trong chiến tranh nhanh hơn rất nhiều so với việc sản xuất ra chúng.
Hầu hết các nhà quan sát nhất trí rằng, xét về vũ khí và đạn dược.
Cuộc chiến kéo dài hơn thì lợi thế của Nga càng lớn hơn.
Nếu nước này sẵn sàng tiếp tục chi lớn và chấp nhận quân số thương vong.
Các diễn biến tiếp theo của cuộc xung đột sẽ mang đến những câu trả lời rõ ràng cho vấn đề này.
Tổng thống Mỹ Joe Biden xác nhận Nga bắt đầu sử dụng một vũ khí vô cùng lợi hại.
Là tên lửa siêu vượt âm để tấn công Ukraine.
Tình báo Anh và Bộ Quốc phòng Mỹ đã hạ thấp việc Nga sử dụng tên lửa siêu vật âm Kinzhal.
Phóng từ trên không.
Lãnh đạo Lầu Năm Góc, ông Lloyd Austin nói trong chương trình.
Face the Nation của đài CBS.
Đó không phải là một nhân tố thay đổi cuộc chơi.
Bộ Quốc phòng Anh cho rằng tên lửa Kinzhal thực chất chỉ là phiên bản phóng từ trên không.
Của tên lửa đạn đạo tầm ngắm Iskander mà Nga đã nhiều lần sử dụng trong chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Sự sợ hãi về tên lửa siêu vật âm.
Theo CNN, về cơ bản, tất cả các tên lửa đều siêu vật âm.
Tức là chúng di chuyển với tốc độ ít nhất gấp 5 lần tốc độ âm thanh.
Hầu như bất kỳ đầu đạn nào phóng ra từ tên lửa di chuyển hàng km.
Trong bầu khí quyển sẽ đạt tốc độ này khi hướng tới mục tiêu.
Đây không phải là một công nghệ mới.
Thứ mà các cường quốc dân sự, bao gồm Nga, Trung Quốc, Mỹ và Triều Tiên.
Đang nghiên cứu hiện nay là phương tiện lượn siêu việt âm.
HGV là thiết bị mang trọng tải cơ động cao.
Về mặt lý thuyết, nó có thể bay với tốc độ siêu âm trong khi điều chỉnh hướng di chuyển và độ cao.
Để bay ra ngoài khả năng phát hiện của radar và xung quanh các hệ thống phòng thủ tên lửa.
Phương tiện lượn siêu vật âm là vũ khí gần như không thể ngăn chặn.
Và Nga được tin là đang sở hữu một loại trong kho vũ khí của họ là hệ thống Avangard.
Tổng thống Nga Putin vào năm 2018 đã từng mô tả Avangard.
Là bất khả xâm phạm đối với các hệ thống phòng không của phương Tây.
Tuy nhiên, Kinzhal, một biến thể của tên lửa Iskander, không phải là HGV.
Theo một báo cáo hồi năm ngoái của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế.
Mặc dù có khả năng cơ động hạn chế như Iskander.
Nhưng lợi thế chính của Kinzhal là có thể được phóng từ máy bay chiến đấu MiG-31.
Giúp nó có tầm hoạt động xa hơn và khả năng tấn công từ nhiều hướng.
MiG-31K có thể tấn công từ những hướng không thể đoán trước.
Cũng như có thể tránh các nỗ lực bắn chặn.
Phương tiện chuyên chở trên không này cũng có khả năng sống sót cao hơn.
So với hệ thống phóng Iskander di động trên mặt đất.
CSIS cũng lưu ý, Iskander phóng từ mặt đất đã cho thấy dễ bị tổn thương.
Trước các hệ thống phòng thủ tên lửa trong cuộc chiến Nagorno Karabakh năm 2020.
Trong khi đó, lực lượng Azeri.
Đã đánh chặn thành công một tên lửa Iskander của Armenia.
Báo cáo của CSIS kết luận.
Điều này ám chỉ các tuyên bố về khả năng bất khả xâm phạm của Kinzhal.
Trước các hệ thống phòng thủ tên lửa cũng có thể hơi phóng đại.
Ukraine có rào chắn tên lửa.
Mỹ và các đồng minh NATO đã và đang gửi một số hệ thống tên lửa đất đối không đến Ukraine.
Để hỗ trợ phòng thủ cho quốc gia Đông Âu.
Theo một quan chức cấp cao của Mỹ.
Những hệ thống bổ sung này bao gồm các rào chắn tên lửa di động.
Và SA-14 có từ thời Liên Xô.
CNN dẫn các nguồn thạo tin tiết lộ.
Slovakia, một nước thành viên NATO.
Thậm chí đã đồng ý chuyển giao tất cả các tổ hợp phòng thủ tên lửa S-300 tốt hơn cho Ukraine.
Khi nước này nhận được sự thay thế phù hợp từ các đối tác trong liên minh.
Ngày 17 tháng 3, Hạ viện Mỹ đã thông qua một dự luật.
Nhằm đình chỉ quy chế quan hệ thương mại bình thường vĩnh viễn với Nga và Belarus.
Qua đó tăng cường các biện pháp nhằm trừng phạt Moscow.
Liên quan tới chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Theo tờ New York Times và báo The Hill đưa tin.
Dự luật đình chỉ quy chế thương mại bình thường vĩnh viễn với Nga và Belarus.
Đã được Hạ viện thông qua với số phiếu áp đảo 424 phiếu ủng hộ và 8 phiếu chống.
Tất cả 8 phiếu phản đối dự luật đều là các hạ nghị sĩ Cộng hòa.
Bước tiếp theo, dự luật cần phải được trình lên Thượng viện Mỹ xem xét, phê chuẩn.
Tuần trước, lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện, Thượng nghị sĩ Dân chủ Chuck Schumer.
Đã tuyên bố ủng.
Hộ và sẽ nỗ lực để dự luật được thông qua nhanh chóng.
Một khi được Thượng viện phê chuẩn và Tổng thống Joe Biden ký ban hành.
Sẽ chấm dứt quy chế thương mại công bằng đối với Moscow.
Mở đường cho việc tăng thuế nhập khẩu nhằm vào các mặt hàng của Nga.
Đây là động thái mới nhất của giới nghị sĩ Mỹ thể hiện sự ủng hộ dành cho Ukraine.
Và trừng phạt Nga liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này ở Ukraine.
Trước đó, Quốc hội Mỹ cũng đã phê chuẩn một gói viện trợ quân sự.
Và nhân đạo trị giá 13,6 tỷ USD.
Cũng như phê chuẩn lệnh cấm nhập khẩu dầu khí từ Nga.
Hạ viện Mỹ thông qua dự luật trên một tuần sau khi Tổng thống Biden.
Trình đề xuất xóa bỏ quy chế đối với Nga.
Hành động mang tính biểu tượng nhằm gia tăng đòn trừng phạt kinh tế chống Moscow.
Quy chế quan hệ thương mại bình thường vĩnh viễn của Mỹ hay quy chế tối huệ quốc.
Theo cách gọi Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Là quy chế đặc biệt điều tiết các mối quan hệ với các đối tác thương mại nước ngoài của Mỹ.
Theo đó, các đối tác được đối xử bình đẳng về thương mại trên lãnh thổ của một nước thứ ba.
Đây là nguyên tắc rất cơ bản trong quan hệ thương mại quốc tế hiện đại.
Việc các khoản thuế đánh vào hàng hóa nhập khẩu từ một nước được hưởng quy định PNTR.
Sẽ thấp hơn nhiều so với hàng nhập khẩu từ một nước không được hưởng quy định này.
Trước đó, Liên minh châu Âu EU ngày 15 tháng 3 cũng thông báo sẽ tước bỏ quy chế tối huệ quốc của Nga.
Theo các quy định Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
EU đã đồng ý về biện pháp này với 13 thành viên WTO khác là Albania.
Australia, Canada, Hàn Quốc, Mỹ, Iceland, Nhật Bản, Bắc Macedonia.
Các quốc gia này đã lưu hành một bản ghi nhớ giữa các thành viên WTO.
Chỉ ra rằng họ sẽ thực hiện bất kỳ hành động nào được cho là cần thiết.
Để bảo vệ lợi ích an ninh quốc gia của mình.
Các quy định của WTO quy định rằng quy chế này có thể được rút lại.
Nếu các lợi ích thiết yếu về an ninh quốc gia bị.